Trong khi đó, ở bên kia biên giới Phần Lan, Nga cũng có những phản ứng rõ ràng trước khả năng mở rộng của NATO.
Tổng thống Nga Vladimir Putin ngày 28 tháng 2 đã ký ban hành luật đình chỉ việc tham gia vào hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược New START.
Văn kiện này đã được đăng tải trên cổng công báo chính thức. Luật có hiệu lực kể từ ngày công bố.
Quyết định tham gia lại hiệp ước của Moscow theo văn kiện sẽ do Tổng thống quyết định.
Việc Nga dừng tham gia New START được Tổng thống Putin tuyên bố hôm 21 tháng 2 trong thông điệp liên bang đọc trước Quốc hội.
Vì Moscow không có cơ hội tiến hành các cuộc thanh sát chính thức theo thỏa thuận này.
Chỉ một ngày sau khi Tổng thống Putin đọc thông điệp liên bang, Duma Quốc gia, tức Hạ viện, và Hội đồng Liên bang, Thượng viện của Nga.
Đã lần lượt thông qua dự luật và việc đình chỉ New START.
Hiệp ước New START được cựu Tổng thống Nga Dmitry Medvedev.
Người đồng cấp Mỹ Barack Obama ký năm 2000.
Hiệu lực của hiệp ước bắt đầu sau một năm, ban đầu trong khoảng thời gian 10 năm, sau đó được kéo dài đến năm 2026.
Hai nước cam kết cắt giảm kho vũ khí chiến lược xuống không quá 1.550 vũ khí hạt nhân sẵn sàng sử dụng.
Tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM, tên lửa đạn đạo phóng từ tàu ngầm SLBM.
Và máy bay ném bom mang tên lửa chiến lược đã được triển khai, 800 bệ phóng ICBM.
SLBM và máy bay ném bom hạng nặng đã triển khai và chưa triển khai.
Hai nước cũng thống nhất giám sát lẫn nhau tại các căn cứ ICBM, tàu ngầm.